Thực hiện các nội dung bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn.
Thời gian gần đây, Công an tp Hồ Chí Minh đã liên tục triển khai lực lượng tăng cường kiểm tra xử lý tình trạng xe quá khổ, quá tải.
Hai giờ. Đây là thời điểm các phương tiện quá khổ, quá tải thường xuyên xảy ra trên quốc lộ 1A.
Tuy nhiên, để tránh các đối tượng theo dõi hoạt động của lực lượng kiểm tra.
Tổ chuyên đề thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phải triển khai tuần tra lưu động, xử lý các trường hợp vi phạm.
Chúng tôi sẽ tăng cường công tác xử lý để qua công tác xử lý làm sao tác động đến cái lái xe.
Để cho lái xe chấp hành nghiêm về cái quy định về tải trọng.
Những trường hợp nghi vấn xe quá tải trọng, tổ công tác yêu cầu chủ phương tiện đưa xe đến trạm cân gần nhất để kiểm tra.
Nếu xe vượt quá tải trọng, lái xe sẽ bị lập biên bản và bắt buộc hạ tải.
Theo Nghị định 46, những xe vượt quá tải trọng từ 10 đến 30.
Trung bình lái xe sẽ bị phạt tiền 900.000 đồng và chủ xe bị phạt 3 triệu đồng.
nếu là cá nhân và 6 triệu đồng nếu là tổ chức.
Đối với những trường hợp vượt quá tải trọng 150%, lái xe sẽ bị phạt 10 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 4 tháng.
Chủ xe là cá nhân bị phạt 19 triệu đồng, nếu là tổ chức phạt 38 triệu đồng.
nếu là cá nhân bị phạt mười triệu đồng lái xe sẽ bị phạt mười triệu đồng